Tại thành phố Đà Nẵng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị toàn quốc về công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng nhấn mạnh công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị là nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Do đó cần nhận thức đúng về đào tạo và mục đích sau đào tạo cao cấp lý luận chính trị.
Đồng thời, việc biên soạn nội dung, chương trình, kỷ cương, phương pháp và tổ chức đào tạo cần được đổi mới toàn diện và liên tục cập nhật mới các văn kiện của Đảng.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết số 32 của Bộ Chính trị, công tác đào tạo cao cấp lý luận chính trị giai đoạn 2014-2018 đã đạt nhiều thành tựu cả về quy mô lẫn chất lượng.
Đáp ứng ngày càng tốt hơn nhu cầu đào tạo cán bộ lãnh đạo, quản lý của các địa phương, cơ quan, đơn vị, tạo tiền đề quan.
Cho công tác quy hoạch cán bộ hướng tới đại hội lần thứ 13 của Đảng.